Triển khai thực hiện các nhiệm vụ tại đề án phát triển ứng dụng dữ liệu dân cư, định danh và xác thực điện tử.
Phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm hai nghìn ba mươi.
Vừa qua, Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Bộ Công an và Công ty Cổ phần Tập đoàn Sovico.
Đã tổ chức lễ ký kết kế hoạch phối hợp giữa hai đơn vị trong triển khai các nền tảng.
Đề án của Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội.
Hai bên sẽ phối hợp triển khai các nhiệm vụ của đề án 06, bảo đảm được nhanh chóng, hiệu quả, đúng quy định pháp luật.
Ứng dụng dữ liệu dân cư, căn cước công dân, định danh và xác thực điện tử đối với các hoạt động nhằm phục vụ phát triển kinh tế xã hội.
Ngoài ra, tập đoàn Sovico sẽ hỗ trợ Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư những giải pháp công nghệ, tài chính, nguồn nhân lực, chuyên gia.
Quá trình triển khai phải được thực hiện đúng quy định, có trọng tâm, trọng điểm, đạt hiệu quả cao, phục vụ yêu cầu thực tế, đặc thù, đặc điểm trong lĩnh vực của hai bên.
Trong khuôn khổ Hội chợ Thương mại Quốc tế Việt Nam lần thứ 33, ngày 4 tháng 4, tọa đàm với chủ đề Trách nhiệm mở rộng của nhà sản xuất từ chính sách đến thực thi đã được diễn ra tại Hà Nội.
Việc thực hiện trách nhiệm mở rộng của nhà sản xuất EPR được áp dụng ở.
Nhiều nước trên thế giới để kiểm soát chất thải ra môi trường và Việt Nam là một trong những quốc gia Đông Nam Á đầu tiên áp dụng công cụ này.
Việc thực hiện EPR sẽ giúp doanh nghiệp đáp ứng được yêu cầu ngày càng cao của đối tác, từ đó có cơ hội tham gia sâu rộng vào chuỗi giá trị toàn cầu.
Theo các chuyên gia, đây là cơ hội để các doanh nghiệp phát triển bền vững hơn, song cũng là thách thức bởi các quy định, quy trình mới luôn cần thời gian để triển khai và thực thi một cách thông suốt và hiệu quả.
Các nhà hoạch định chính sách, tổ chức, doanh nghiệp đã cập nhật thông tin, chia sẻ kinh nghiệm, đưa ra những khuyến nghị, giải pháp cũng như tạo dựng mối quan hệ hợp tác trong quá trình thực thi EPR.
Hướng đến mục tiêu giữ gìn tài nguyên, giảm thiểu rác thải gây ô nhiễm môi trường, thể hiện trách nhiệm xã hội của doanh nghiệp và góp phần hiện thực hóa cam kết của Việt Nam về đạt mức phát thải ròng bằng không vào năm.
Ngày 4 tháng 4 tại Hà Nội, Hội hữu nghị Việt Nam Bulgari vừa tổ chức Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 5, nhiệm kỳ
Đánh giá cao các kết quả hoạt động của Hội hữu nghị Việt Nam Bulgari trong nhiệm kỳ vừa qua như giao lưu hữu nghị, tăng cường hiểu biết về văn hóa, kết nối hợp tác, giáo dục Việt Nam Bulgari.
Đã góp phần vào việc thực hiện đường lối và nhiệm vụ đối ngoại của Đảng, Nhà nước, góp sức củng cố vị thế, uy tín của đất nước ta trên.
Tế. Trong nhiệm kỳ mới, Chủ tịch Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Việt Nam đề nghị Hội hữu nghị Việt Nam Bulgaria không ngừng đổi mới, nâng cao chất lượng, hiệu quả hoạt động.
Chú trọng xây dựng và phát triển đội ngũ cán bộ, hội viên, quan tâm xây dựng thế hệ hội viên trẻ.
Từ ngày 31 tháng 3 đến ngày 2 tháng 4, Tuổi trẻ Công an thành phố Hà Nội đã tổ chức chương trình Hành trình thiện nguyện tự hào Tây Bắc tiếp bước cha anh.
Tại 7 huyện thị xã của tỉnh Điện Biên và Lai Châu.
Đây là một trong các chuỗi hoạt động của Công an Thủ đô nhân kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ và 70 năm ngày giải phóng thủ đô.
Hành trình tình nguyện Tự hào Tây Bắc tiếp bước cha anh do Công an thành phố Hà Nội thực hiện có nhiều hoạt động ý nghĩa cũng như trao tặng những món quà với tổng giá trị 1,3 tỷ đồng.
Tại hai tỉnh Điện Biên và Lai Châu, đoàn công tác đã tới thăm, trao tặng nhiều công trình phần quà đồng hành với công an các xã biên giới và nhân dân địa phương.
Trong đó trao công trình ngôi nhà 19 tháng 8 tặng đối tượng chính sách, công trình thư viện xanh cùng các trang thiết bị phục vụ công tác tặng công an 21 xã thị trấn và 30 gia đình liệt sĩ công an nhân dân.
Hành trình tình nguyện Tự hào Tây Bắc tiếp bước cha anh được tổ chức nhằm khơi dậy lòng tự hào dân tộc, tăng cường giáo dục truyền thống cách mạng cho cán bộ, đảng viên, nhân dân, nhất là thế hệ trẻ.
Bên cạnh đó, hành trình tình nguyện cũng góp phần tôn vinh, tri ân những người có công với cách mạng, với đồng bào, chiến sĩ đã đóng góp công sức xương máu để xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, cũng như động viên khích lệ đồng bào các dân tộc vượt qua những khó khăn để ổn định cuộc sống.
Vừa qua, Sở Du lịch và Hiệp hội Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức khai mạc Ngày hội Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 20 năm 2024.
Ngày hội du lịch năm nay có 150 gian hàng của các tỉnh thành doanh nghiệp kinh doanh dịch vụ du lịch và các đơn vị khác tham gia.
Điểm nhấn của ngày hội là sự bùng nổ các chương trình kích cầu du lịch.
Theo thống kê đến nay, đã có gần 400 sản phẩm du lịch dịch vụ của các công ty lữ hành, các cơ sở lưu trú, các điểm tham quan, các cơ sở kinh doanh dịch vụ khác đã tham gia khuyến mãi với giá ưu đãi lên đến 50%.
Cùng nhiều quà tặng và các dịch vụ đi kèm hấp dẫn, giảm giá trực tiếp, bốc thăm trúng thưởng, quà tặng, đố vui có thưởng.
Khi khách đến tham quan ngày hội du lịch và đăng ký tour du lịch, nhiều hoạt động giao lưu, văn hóa nghệ thuật đặc sắc, thưởng thức ẩm thực Việt, biểu diễn nghệ thuật của nhiều địa phương trên cả nước cũng được quảng bá tại đây.
Ngày hội diễn ra từ ngày 4 đến 7 tháng 4 tại công viên 23 tháng 9, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.